Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã đến thăm chúc mừng lễ Giáng sinh 2020 các chức sắc tôn giáo và đồng bào giáo dân.
Tại Tòa Giám mục Giáo phận Thanh Hóa và Giáo xứ Phúc Lãng, huyện Quảng Xương.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những đóng góp của các vị chức sắc, tu sĩ, giáo dân giáo phận Thanh Hóa.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.
Góp phần tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Đảng, Nhà nước luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người dân.
Nhân dịp lễ Giáng sinh 2020, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc mừng tới Tòa Giám mục Thanh Hóa.
Cùng các vị linh mục, chức sắc, tu sĩ và bà con giáo dân giáo phận Thanh Hóa một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.